Chủ động ứng phó với ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau khi đi vào Biển Đông có khả năng mạnh lên thành bão gây ảnh hưởng đến nước ta.
Tổng cục Thủy lợi đã yêu cầu các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Lâm Đồng tăng cường bảo vệ các công trình thủy lợi.
Theo đó, để bảo đảm an toàn công trình thủy lợi và phòng chống ngập lụt, úng, giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn gây ra cho sản xuất nông nghiệp, dân sinh.
Các tỉnh, thành phố cần tổ chức theo dõi chặt chẽ thông tin, diễn biến của áp thấp nhiệt đới để triển khai thực hiện phương án bảo đảm an toàn công trình thủy lợi.
Và phòng chống khắc phục hậu quả của ngập lụt, úng cho cây trồng do ảnh hưởng của mưa lớn, chủ động điều tiết các công trình thủy lợi cũng như bảo đảm các công trình trọng yếu đang thi công.